Mở đầu là thông tin liên quan đến sự cố chạy thận tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Sáng nay, Sở Y tế tỉnh Nghệ An tổ chức họp báo công bố nguyên nhân.
Nguyên nhân chính là do hệ thống dẫn nước từ máy lọc ro đến các máy chạy thận có vấn đề.
Các đường ống này quá nhiều các điểm gấp khúc nên đó là vị trí lưu trú của một số loại vi khuẩn.
Sau thời gian sử dụng dài, vi khuẩn lưu trú ngày càng nhiều và theo dòng nước dẫn đến máy chạy thận.
Ngày 4 tháng 8 năm 2019 thì Hội đồng chuyên môn của Sở Y tế đã được thành lập gồm các nhà khoa học trong tỉnh.
Và hai chuyên gia đến từ Bệnh viện Bạch Mai đã làm việc một cách nghiêm túc.
Trách nhiệm, khẩn trương và khoa học đã đi đến kết luận.
Hệ thống RO có bộ phận sản xuất nước và tạo nước RO hoàn toàn bình thường.
Hệ thống dẫn nước hydro đến các máy có những điểm nối và gấp khúc.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho các cái vi khuẩn phát triển ở các cái điểm nối gấp khúc mà cái dòng nước chảy nó còn.
Và hội đồng chuyên môn đã đi đến kết luận nguyên nhân xảy ra sự cố là do nước.
Bây giờ nó đang đi thẳng thế này, bây giờ cái máy đằng kia thì ép sát vào tường thì nó như thế này, được gọi là gấp khúc nhưng mà nước nó vẫn chảy bình thường.
Thế còn thứ hai nữa là cái việc mà có vi khuẩn ở trong. Thì anh Dũng anh giải thích đây là nước tinh khiết chứ không phải nước vô khuẩn, là vẫn có vi khuẩn.
Nhưng mà ở cái mức nó không ảnh hưởng. Nhưng mà trong trường hợp gấp khúc thì nó tạo nên một cái vị trí để vi khuẩn có thể trú ở trong đấy, mà nó tạo nên người ta gọi là cái màng biofilm.
Trước đó ngày 30 tháng 7, tại khu vực chạy thận nhân tạo của Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An xảy ra sự cố khiến 6 bệnh nhân bị sốc.
Toàn bộ hoạt động chạy thận đã tạm dừng. Rất may nhờ được cấp cứu kịp thời nên không có trường hợp nào tử vong.
Sau khi cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân sự cố.
Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An sẽ phải thay thế toàn bộ hệ thống dẫn nước RO để đảm bảo đúng chuẩn.
Trước khi khu vực chạy thận hoạt động trở lại, hoạt động sẽ được kiểm tra chặt chẽ, đồng thời siết chặt công tác quản lý, giám sát.
Tụ tập tham gia đá gà ăn tiền rồi xảy ra mâu thuẫn đánh nhau, một con bạc đã dùng cây đánh con bạc khác cùng chơi tử vong.
Sau 5 ngày nghị án, chiều nay, Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Lê Văn Phèn, ngụ ấp Xẻo Dinh, xã Tây Yên, huyện An Biên, 9 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Văn Bửu, chú xã Nam Yên, tỉnh An Biên, là người đã cùng tham gia đá gà ăn tiền với bị cáo.
Vụ án đã được đưa ra xét xử vào chiều ngày 31 tháng 7.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, vào chiều ngày 22 tháng 1, Phèn rủ Linh đến nhà một người quen cùng ấp để cá độ đá gà ăn tiền.
Trong lúc hai con gà của Phèn và Linh đang đá với nhau thì cũng là lúc giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Đến khi gà của Linh thua mà Linh không chịu chi tiền nên bị Phèn dùng tay đánh vào mặt.
Lúc này ông Bữu là chú ruột của Linh thấy vậy cùng với nhiều người khác đã xông vào đánh Phèn.
Trong lúc ngã xuống đất, Phèn nắm lấy khúc cây, xông lên đánh trúng vào đầu làm ông Bữu chấn thương sọ não và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nghe tin nạn nhân chết, Phèn đến công an đầu thú.
Ngoài nhận mức án 9 năm tù, bị cáo còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền hơn 150 triệu đồng.
Trong khi đó tại Gia Lai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai hôm nay cho biết đơn vị vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Hùng.
Trú tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đang điều tra, củng cố hồ sơ và làm rõ thêm.
Nếu đủ các yếu tố cấu thành sẽ khởi tố đối với Nguyễn Thanh Hùng về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 15 h 55 phút ngày 27 tháng 7, Nguyễn Thanh Hùng điều khiển xe ô tô 12 chỗ chở Đinh Hở Bắp.
Chú xã Gia Hội, huyện Đắc Pơ, Phạm Minh Khang, chú phường Tây Sơn, thị xã An Khê và một số gốc gỗ chưa rõ chủng loại chạy với tốc độ cao.
Theo hướng từ huyện Công Trro đi thị xã An Khê.
Nhận được tin báo, tổ cảnh sát giao thông công an huyện Công Trro làm nhiệm vụ tại khu vực xã Công Giang, huyện Công Trro gồm đại úy Nguyễn Đức Nhã.
Tổ trưởng Đại úy Nguyễn Văn Kiên và Trung úy Đỗ Văn Hiệp đã dùng xe chặn ngang đường để yêu cầu xe ô tô trên dừng lại.
Tuy nhiên, Nguyễn Thanh Hùng đã lái xe lao thẳng vào lực lượng chức năng khiến đại úy Nguyễn Đức Nhã bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi đâm vào xe của lực lượng cảnh sát giao thông, xe ô tô 12 chỗ bị lật ngang, đối tượng Hùng nhanh chóng bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Hùng dương tính với ma túy, không có giấy phép lái xe và ô tô 12 chỗ cũng không có trong hệ thống đăng kiểm.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác đăng ký, quản lý phương tiện với hình thức bấm chọn số ngẫu nhiên trên máy vi tính do Cục Cảnh sát Giao thông quản lý và thực hiện qua đường truyền dữ liệu trên phạm vi toàn quốc đã được triển khai nhiều năm, góp phần mang lại hiệu quả cao như nhanh chóng, chính xác, khoa học, khách quan, đồng thời phòng ngừa các hành vi tiêu cực.
Từ đầu năm đến nay, đơn vị đã tiếp nhận đăng ký mới trên 21.000 lượt phương tiện mô tô, gần 1.000 lượt phương tiện ô tô, hoàn tất thủ tục sang tên, đổi biển số, cấp lại chứng nhận đăng ký, biển số trên 9.000 lượt phương tiện các loại.
Ngoài ra, để tạo điều kiện cho người dân, Phòng Cảnh sát Giao thông đã bố trí tổ, đội làm việc vào thứ Bảy hàng tuần để phục vụ công dân. Từng cán bộ, chiến sĩ luôn ý thức trách nhiệm đối với công việc, lễ tiết tác phong, văn hóa ứng xử khi giao tiếp với nhân dân và cả người vi phạm.

Tỉnh thực hiện chuyển phát giấy chứng nhận đăng ký theo yêu cầu của chủ phương tiện và dịch vụ thu nộp hộ tiền xử phạt qua bưu điện từ nhiều năm nay.

Đã nhận được sự đánh giá cao và sự hài lòng của nhân dân.
Đây sẽ là động lực để từng cán bộ, chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiếp tục không ngừng nỗ lực đạt nhiều kết quả cao hơn trong công tác.
Qua đó đóng góp vào việc hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác công an nói chung và thực hiện công tác cải cách hành chính của toàn lực lượng công an nhân dân, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an trong lòng nhân dân.